Ngày 17 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Xuân Lộc tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy cây xăng trong đêm ngày 16 tháng 1 trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Khoảng 21 giờ ngày 16 tháng 1, trong quá trình chuyển xăng từ xe bồn vào khu vực chứa tại cửa hàng xăng dầu Nam Phương Long trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ một xe bồn bốc cháy rồi nhanh chóng lan sang cháy dữ dội khu vực cây xăng.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Đồng Nai đã điều hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều xe chữa cháy phối hợp với lực lượng công an các huyện Xuân Lộc, Cẩm Mỹ và thị xã Long Khánh đến hiện trường dập lửa.
Đến 22 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng khiến nhiều tài sản bị thiệt hại. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được Công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ.